Trong khi mùa lũ ở miền Bắc và miền Trung đem đến cho bà con nhiều tai ương và bất trắc, mùa lũ ở miền Tây Nam Bộ lại được bà con nóng lòng mong đợi và còn được gọi là mùa nước nổi ở nơi đây.
Vậy là sau bao ngày mong đợi, tháng 9 này mùa nước nổi đã tràn về An Giang, đem cá tôm cho ngư dân và phù sa cho ruộng đồng.
Năm nay lũ về trễ gần 2 tháng và mực nước cũng thấp hơn nhiều so với mọi năm.
Ngày 9 tháng 9, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh An Giang thông tin, tại An Giang, mực nước sông Cửu Long đo được trên sông Tiền tại Tân Châu vào ngày 8 tháng 9 cao 2,72 m.
Trên sông Hậu tại Châu Đốc cao 2,12 m. Cả hai mực nước này đều thấp hơn so với cùng kỳ năm 2018 hơn 1 m và vẫn thấp hơn mức báo động 1 từ vài cm.
Dự báo vài ngày tới, mực nước lũ tiếp tục lên chậm. Năm nay lũ về muộn hơn so với mọi năm nên bây giờ nước mới tràn đồng.
Lũ về mang theo các đặc sản như bông điên điển.
Cá linh non. Thông thường cá linh non xuất hiện tháng 8 nhưng nay lũ muộn nên tháng 9 cá linh mới xuất hiện.
Ngư dân bắt được với số lượng rất ít so với các năm trước và giá cũng cao hơn các mùa lũ trước.